Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung vừa phê duyệt quyết định bãi bỏ hai thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền giải quyết của Sở Giao thông Vận tải.
Hai thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền giải quyết của Sở Giao thông Vận tải được bãi bỏ, đó là cấp giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô và cấp giấy chứng nhận thẩm định thiết kế xe cơ giới cải tạo.
Bên cạnh đó, hai thủ tục hành chính lĩnh vực đường bộ, bao gồm cấp giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô sẽ có thời gian giải quyết trong 4 ngày làm việc kể từ ngày nhận đủ hồ sơ theo quy định, và cấp giấy chứng nhận thẩm định thiết kế xe cơ giới cải tạo sẽ có thời gian giải quyết 3 ngày làm việc kể từ ngày nhận đủ hồ sơ theo quy định.